Tiếng nói, chữ viết, các môn thể thao dân tộc, các trò chơi dân gian.
Trước sự giao thoa của các nền văn hóa và cùng với thời gian, bản sắc văn hóa của các dân tộc thiểu số đã bị mai một nhiều.
Việc phục dựng lễ hội với các sinh hoạt văn hóa đã có tác động tích cực trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, không phải ở đâu và khi nào việc phục dựng, tái hiện các lễ hội cũng mang tính tích cực.
Ngược lại, do thiếu hiểu biết về di sản văn hóa, do xu hướng thương mại hóa và chính trị hóa hoạt động lễ hội.
Nên việc phục dựng, tái hiện các lễ hội truyền thống đã có những bất cập, tạo nên những hệ lụy không mong đợi, gây phản ứng xấu trong dư luận và cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua cùng với sự phát triển của đời sống kinh tế xã hội.
Từ nhu cầu văn hóa nói chung và nhu cầu tinh thần của một bộ phận công chúng nói riêng.
Việc phục dựng một số lễ hội truyền thống, nhất là lễ hội ở địa phương ngày càng được chú ý.
Tuy nhiên, việc phục dựng và thực hành các lễ hội truyền thống như thế nào để vừa giữ được ý nghĩa, bản sắc, đảm bảo tính truyền thống?
Vừa có yếu tố làm mới sáng tạo phù hợp với đời sống xã hội đương đại ngày hôm nay đang là vấn đề được dư luận quan tâm.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời.
Xin trân trọng được giới thiệu tiến sĩ Bàn Thị Quỳnh Dao, Viện Văn học thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Vị khách mời thứ hai là tiến sĩ Mai Thanh Sơn, nhà nghiên cứu dân tộc học.
Trước tiên xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Thứ hai vị khách mời, với quan điểm của chúng tôi thì chúng tôi không phản đối cái việc phục dựng lễ hội.
Tuy nhiên chúng ta phục dựng những cái lễ hội đó như thế nào?
Mục đích phục dựng để làm gì, cho cộng đồng hay cho sự phát triển của du lịch.
Quan điểm của ông Sơn như thế nào?
Trong thực tế là đang có rất nhiều những cái hình thức khác nhau trong cái quá trình phục dựng.
Chúng tôi tìm hiểu thì chúng tôi thấy rằng là có thể gom nó về thành ba loại hình chính.
Cái loại thứ nhất tính xác thực nó rất cao, đấy tức là trao quyền cho cộng đồng để người ta tự tổ chức lại những cái lễ hội của họ.
Cái loại thứ hai nữa là có tính trình diễn.
Thì cũng cái loại lễ hội ấy, cũng loại hình ấy.
Người ta mang đến những địa điểm khác, không gian khác.
Và cái thời gian nó không nhất thiết là hội lệ.
Cái loại này thì thường là tổ chức trong những liên hoan do nhà nước tổ chức.
Hoặc là do các tổ chức phi chính phủ người ta tổ chức, hoặc là sân khấu hóa.
Cái loại thứ ba nữa, cái loại này nó rất là độc đáo.
Tức là bây giờ nó mất hoàn toàn các chủ thể, đặc biệt là những chủ thể của tế lễ.
Thì người ta vẫn tổ chức trên những địa điểm cũ, trong không gian cũ, nhưng mà với những thời gian rất là mới.
Tôi nói ví dụ lễ tế đàn Nam Giao ở Huế chẳng hạn.
Thì bây giờ chủ thể không còn nữa, chủ tế ngày xưa là vua.
Thế và những cái lễ hội ở trong cung đình Huế là do các bậc đế vương người ta tổ chức.
Thế bây giờ thì đế vương không còn nữa.
Thế và các tổ chức du lịch đứng ra người ta tổ chức cái đó, hoặc là chính quyền địa phương người ta đứng ra tổ chức cái đó.
Lễ hội đền Nam Giao hiện nay là do Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế người ta tổ chức.
Thế và lễ hội cung đình thì phần lớn là do các tổ chức du lịch.
Vậy thì chúng ta thông tin như thế nào để cho những người đến dự lễ cũng như là khách du lịch người ta biết rằng cái gì là cái nguyên thể?
Hay là ít nhất là mô phỏng cái nguyên thể mà do các chủ thể dân gian người ta tổ chức.
Thế còn cái gì là cái mà chúng tôi muốn phục dựng lại để mà phục vụ cho nhu cầu của du lịch.
Câu chuyện ông vừa nêu thì tôi đang quan tâm đến cái lễ hội ở trong Huế mà cái chủ thể là vị vua.
Thì vậy thì nếu phục dựng cái lễ hội như vậy thì người ta phải dựa vào cái tiêu chí gì?
Có rất nhiều những cái mô tả của các nhà nghiên cứu kế thừa.
Cái tư liệu của người Pháp để lại rồi là của ghi chép cung đình ở trong chính sử của triều Nguyễn như Đại Nam Thực Lục hoặc là Đại Nam Hội Điển, vân vân.
Thì tất cả những cái đó là những cái mà tư liệu rất là tin cậy.
Để cho các nhà nghiên cứu sau này người ta tiến hành giúp các nhà tổ chức phục dựng lại.
Nó gần đúng với nguyên mẫu chứ nó không thể trùng khớp hoàn toàn.
Bởi vì ngay cả lễ hội thì mỗi năm người ta tổ chức một khác.
Cũng là một cái lễ hội ấy thôi.
Nhưng năm nay có thể tổ chức theo quy mô khác, sang năm có thể tổ chức theo quy mô khác. Nhưng mà cái người ta dựng lại được ấy, đấy là toàn bộ cái.
Quy trình chung. Thì tôi nghĩ rằng là cái đó là những cái mà nó cũng có thể khả tín.
Nghĩa là mình có hoàn toàn có thể phục dựng được một lễ hội dựa vào tài liệu cổ. Hoàn toàn có thể
Vâng, hoàn toàn có thể.
Theo tôi được biết thì rất nhiều dân tộc trang phục của họ bị mất.
Tiếng nói của họ càng ngày càng mai một đi, họ bị kinh hóa đi hoặc là thái hóa đi về tiếng nói.
Chữ viết của họ cũng đã bị mai một đi rồi.
Vậy thì để phục dựng một cái lễ hội khi mà chúng ta đã mất đi từ trang phục đến tiếng nói và đến chữ viết.
Thì cái việc phục dụng ấy nó sẽ gặp những cái khó khăn như thế nào?
Như chúng ta đã biết là mỗi một dân tộc muốn duy trì được cái văn hóa của họ đều phải duy trì được tiếng nói và chữ viết.
Hiện nay, ví dụ như là dân tộc La Ha chẳng hạn, là một cái dân tộc mà bây giờ hoàn toàn sử dụng tiếng Thái.
Thậm chí là họ còn phải mời thầy cúng người Thái để cúng các lễ hội của họ.
Thì theo tôi, cái lễ hội của đối tượng dân tộc thiểu số, đặc biệt là những cái dân tộc mà hiện tại họ đã mất đi tiếng nói và chữ viết.
Thì chúng ta càng nên phải phục dựng.
Vấn đề mà như chị Hằng vừa đặt ra là việc phục dựng này nó sẽ rất khó.
Bởi vì ngôn ngữ và chữ viết đang bị mất đi rồi thì phụ thuộc rất nhiều vào giới nghiên cứu.
Cái điều mà tôi rất là ngại, lễ hội của họ nhưng mà lại bị phục dựng dưới con mắt.
Không phải của dân tộc thiểu số nữa mà là của người đa số.
Thì nó sẽ có rất nhiều những cái biến tướng đi.
Chính vì thế mà càng những dân tộc mà đang có sự mai một thì chúng ta càng phải phục dựng.
Nhưng làm sao phục dựng ở một cái cách nào đó, tìm một cái cách nào đó mà phải giữ được nguyên bản nhất.
Tôi nghĩ khác một chút, bởi vì này này, thực ra cái chuyện có chữ viết hay không có chữ viết.
Nó không quyết định lắm đến cái chuyện là có lễ hội hay không có lễ hội.
Có rất nhiều dân tộc không có chữ viết mà người ta vẫn có lễ hội.
Thế nhưng cái câu chuyện mà cái sự bảo tồn nó trong cuộc sống ấy,
Thì nó phụ thuộc rất nhiều vào ký ức và cái ý thức tự tồn của cái cộng đồng ấy.
Có rất nhiều những lễ hội mà sau một thời gian gián đoạn rất dài ấy.
Thì người ta dựa vào những cái ghi chép trước đây để người ta phục dựng lại.
Nhưng có những lễ hội không có chữ viết mà bản thân các nhà nghiên cứu cũng chưa từng đến đấy.
Và cộng đồng thì không có chữ viết để lưu lại thì người ta chủ yếu dựa vào các ký ức.
Thế và nó đặc biệt nguy hiểm là thế này này, tức là các nhà nghiên cứu sáng tác ra.
Cái thứ hai nữa là bản thân cộng đồng ấy, là tam sao thất bản. Đến.
Đến ngay cả ghi chép lại cũng có thể tam sao thất bản, huống hồ chỉ là ký ức.
Thì cái việc tái tạo, cái việc phục dựng ấy nó sẽ vô cùng khó khăn.
Câu chuyện của Bàn Thị Quỳnh Dao ạ. Theo cách hiểu của tôi về ý kiến của bà thì nghĩa là hiện nay các lễ hội phục dựng ấy,
Đặc biệt lễ hội mà bà vừa nêu ra ấy, chủ yếu là do kinh phí của nhà nước họ đầu tư vào để họ phục dựng.
Và cái vai trò của nhà quản lý, vai trò của nhà nghiên cứu đóng vai trò rất lớn trong cái việc phục dựng này.
Và những cái chủ thể đúng ra là họ là chủ thể của cái lễ hội đấy thì họ lại trở thành một khách thể.
Họ đứng bên ngoài để họ nhìn vào cái lễ hội của mình. Quan điểm của ông Sơn như thế nào?
Đấy cũng là một cái chủ đề rất là hay và hiện nay cũng đang có rất nhiều thảo luận.
Câu chuyện này nó có một cái mà chúng tôi hiện nay cũng đang áp dụng rất nhiều trong những tư vấn.
Đặc biệt là tư vấn phát triển cộng đồng là phải tìm đến sự đồng thuận của người dân.
Trước hết là mình phải tìm hiểu xem người ta có nhu cầu không đã, người ta có nhu cầu phục dựng không.
Bởi vì có rất nhiều cộng đồng người ta không còn nhu cầu phục dựng nữa.
Bởi vì là cái đời sống của người ta đã thay đổi, nhận thức đã thay đổi, môi trường thay đổi.
Quan hệ tự quản ấy, cái thiết chế xã hội trong thôn làng đã thay đổi và cái đức tin của người ta cũng thay đổi.
Thì người ta không còn có nhu cầu để tổ chức lại những cái lễ hội mà theo cái tín ngưỡng truyền thống nữa.
Đức tin thay đổi rất quan trọng.
cái chuyện đó là cái chuyện rất là bình thường
Mình tôn trọng chủ thể.
tất nhiên mình tôn trọng chủ thể
Bởi vì sao?
Bởi vì lễ hội nó xuất phát từ cái nhu cầu tâm linh, nhu cầu tự thân của đồng bào.
Chứ không phải cái mà chúng ta mong muốn.
Đấy là một vấn đề nó rất là cốt yếu hiện nay.
Bởi vì là hiện tại là tôi đã nhận thấy trên thực tế là có rất nhiều sự áp đặt.
Sự áp đặt văn hóa đối với lại cộng đồng dân tộc, đặc biệt là các cộng đồng dân tộc thiểu số.
Chẳng hạn như là anh mong muốn tổ chức lại lễ hội.
Người ta phải phục dựng lại trong khi bản thân bà con không có nhu cầu nữa.
Thế rồi là anh mong muốn là bà con phải mặc lại cái bộ trang phục của dân tộc mình.
Trong khi đó một cái bộ như thế này, bộ váy mông cũng thế thôi, nó nặng 3-4 ký.
Giặt là có khi cả tháng mới khô, đặc biệt là trên những vùng cao ấy.
Cả tháng không có ánh mặt trời mà nó rất là lâu khô.
Người ta làm cả năm mới được bộ váy áo.
Thế thì bây giờ mình muốn người ta phục dựng trong khi một năm ấy.
nếu như người ta không làm váy áo người ta ra ngoài người ta mua
Người ta làm việc khác rất nhanh, rất rẻ.
Đấy, giữa cái mong muốn của nhà nước với mong muốn của cộng đồng nó không khớp nhau.
Và ngay trong lễ hội cũng thế thôi.
Nhà nước cứ nghĩ rằng bà con cần nhưng có khi bà con không cần.
Bởi vì sao? Bởi vì tự bà con đã loại nó ra khỏi cộng đồng rồi.
Bà Giao ạ.
Vẫn theo cái ý kiến của anh Sơn ấy, thì tôi nhấn mạnh lại một chút như thế này.
Đó là đối với các cái lễ hội thì cái đối tượng quan tâm nhất phải là chủ thể văn hóa.
Chủ thể văn hóa người ta muốn hay người ta không muốn.
Và khi mà phục dựng lễ hội thì nên trao cái quyền tự chủ cho họ.
Và nhà nước chỉ nắm giữ cái vai trò đó là quản lý và.
Định hướng thôi.
Có thể là dưới con mắt người Kinh thì cái lễ hội ấy rất hay, rất sinh động.
Và có thể đầu tư để phục dựng cái lễ hội ấy.
Thế nhưng trong cái đời sống tâm linh của họ, cũng như anh Sơn vừa mới nói.
Đó là họ đã có sự thay đổi.
Thay đổi trong cách nhìn nhận, thay đổi quan niệm về yếu tố thiêng.
Thì người ta không có nhu cầu.
Cho nên là tất cả các lễ hội phục dựng, đặc biệt là các lễ hội của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì phải trao cái quyền tự chủ cho họ.
Thưa tiến sĩ Mai Thanh Sơn, với câu chuyện của bà Quỳnh Giao thì tôi đang thắc mắc một chút ạ.
Với cái lễ hội mà do cộng đồng tự đứng ra phục dựng thì cái vai trò quản lý của nhà nước ấy đóng vai trò như thế nào?
Vai trò quan trọng nhất của nhà nước là tạo ra một hành lang pháp lý để cho người dân người ta tự làm chủ thực hành văn hóa của mình.
Miễn làm sao ấy là gì nó không vi phạm những cái tiêu chí cơ bản về quyền con người.
Thế rồi không vi phạm hiến pháp và pháp luật hiện hành.
Trong lễ hội dân gian ấy, mà đặc biệt là ở cấp thôn làng thì cái vai trò cộng đồng là rất lớn.
Bà con tự thiết chế lại, thiết kế lại các kịch bản của lễ hội.
Thế rồi là dở lại các điển lệ, các hương ước của thôn làng ngày xưa ra, người ta xem là người ta quyết định.
Và sau đó họp cả thuộc cộng đồng lại.
Thế rồi là đưa ra thỏa thuận cái mức đóng góp.
Thế rồi là phân công chủ tế và thực hành các nghi lễ trong toàn bộ quá trình lễ hội.
Vâng, một lần nữa chúng ta lại nhấn mạnh về cái vai trò của chủ thể văn hóa.
Họ là người quyết định trong cái việc là có phục dựng lễ hội của họ hay không.
Tuy nhiên, phục dựng những cái lễ hội đó thì chúng ta cần phải có những tiêu chí như thế nào?
Tiêu chí chung của cái việc phục dựng lễ hội là rất khó.
Đối với các lễ hội do cộng đồng người ta tổ chức thì cái tính xác thực luôn luôn được đề cao.
Thế còn nếu như các lễ hội mà do các tổ chức kinh tế hay là các tổ chức chính trị xã hội.
Hoặc là những cái doanh nghiệp người ta làm ấy, hoặc là sân khấu hóa chẳng hạn.
Thì người ta chỉ chú ý đến cái mô phỏng.
Mô phỏng làm sao cho nó gần đúng thôi, nó gần chính xác.
Thế cho nên là câu chuyện về tiêu chí mà đặt ra ở đây là rất khó.
Nhưng chúng ta có thể dùng cái phương pháp gọi là phương pháp loại suy.
Tức là chúng ta có thể loại trừ, xác định những yếu tố mà nó không phù hợp.
Để cảnh báo với chủ thể văn hóa hoặc là các chủ thể văn hóa tự phải đưa ra.
Những cái xác định cho mình những cái giới hạn.
Nó được phép làm hoặc là nên làm, cần làm và phải làm.
Cái thứ hai nữa, phải tránh những cái ví dụ như sự phô trương lãng phí.
Một cái nữa là phải hết sức tránh cái câu chuyện là thông qua lễ hội ấy.
Thì quảng bá cho cái mê tín cực đoan.
Tôi nói cực đoan nhưng mà dị đoan, vì đã mê tín là nó là dị đoan rồi.
Từ trước đến nay là chúng ta hay nói đến phê phán cái gọi là mê tín dị đoan.
Thì xin lỗi, đấy là một thuật ngữ hoàn toàn sai.
Cực đoan nó mới là cái câu chuyện cần phải phê phán.
Còn dị đoan thì đương nhiên mê tín là dị đoan.
Cái điều quan trọng nữa là gì, là làm sao để tránh được cái sự kỳ thị định kiến.
Thế rồi là nó tránh cái sự, nó có thể tạo nên được những cái xung đột.
Tạo nên hoặc là nó gợi lại những cái truyền thống lịch sử.
Mà nó đã từng có một cái thời kỳ nào đó nó xung đột giữa các tộc người.
Tôi nói ví dụ như là ở trong người Thái ở vùng Nghệ An chẳng hạn.
Thì vùng người Thái ở miền Tây Nghệ An họ có một cái lễ gọi là lễ ký xà.
Mà lễ ký xà ấy, tức là ăn xá.
Thì đấy là cái lễ hội mà theo truyền thống, theo truyền thuyết kể lại tổ chức cái lễ hội ấy.
Để mừng chiến thắng trong cuộc chiến tranh.
Trong cái cuộc xung đột đối với người Xá, tức là người Khơ Mú ở cùng cái vùng ấy.
Thế thì những năm trước khi mà tôi vào đấy tìm hiểu về văn hóa cái vùng ấy.
Tôi thấy rằng là bà con người Khơ Mú là họ rất rất rất buồn, họ phản đối cái câu chuyện đấy.
Và ban miền Tây Nghệ An khi đó gọi là ban miền Tây, bây giờ gọi là ban dân tộc ấy.
Thì các anh ấy quyết định là ngưng tổ chức lễ hội đó.
Và tôi thấy đấy là một cái quyết định cực kỳ sáng suốt.
Bởi vì trong cái lễ hội đó nó có cái sự tái hiện lại.
Cái cuộc xung đột giữa hai cộng đồng.
Tộc người trên cùng một địa bàn.
Thì tôi nghĩ rằng đấy, chúng ta dùng phép loại trừ để loại trừ ra những cái yếu tố.
Mà nó không phù hợp với lại luật pháp, với lại các tiêu thức về nhân quyền.
Với lại những cái tiêu thức về củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
Và với cái tiêu thức về sự tiết kiệm.
Là địa bàn cư trú của hơn 40 dân tộc người.
Tây Nguyên là một không gian văn hóa đa sắc màu với sự hiện diện đồng thời của nhiều dân tộc thiểu số.
Những giá trị văn hóa đó đã đồng hành cùng những dân tộc này trong suốt chiều dài lịch sử.
Đây được coi là vùng đất có nhiều lễ thứ nhất.
Do tín ngưỡng vạn vật hữu linh nên bất cứ điều gì liên quan đến sản xuất và đời sống con người.
Đều phải có sự cầu xin để được Giang cho phép tiến hành.
Khi làm xong và được việc thì phải tạ ơn.
Từ đó vùng đất Tây Nguyên diễn ra dày đặc.
Các lễ thức, lễ nghi, lễ hội.
Tiêu biểu và độc đáo trong các lễ hội của người dân Tây Nguyên là lễ đâm trâu.
Lễ hội cồng chiêng, lễ bỏ mà.
Sự hiện diện của lễ hội với tư cách là một thành tố cấu thành nền văn hóa.
Đã và đang góp phần làm cho bức tranh văn hóa dân tộc người được thêm phần sinh động và đa sắc.
Bản chất của ngày hội trong xã hội cũ là tính thiêng của nó.
Năng lượng thiêng, năng lượng rất vô hình, nhưng mà người ta đã tả tơi để đi xem hội.
Để nhận lấy không phải cái gì cả, mà nhận lấy cái năng lượng từ thần thánh.
Từ vũ trụ, từ thiên nhiên tỏa ra và con người nhờ thế mà khỏe mạnh.
Thì người Tây Nguyên là mỗi một cái hoạt động văn hóa đều có tính chất.

Là sống trong một xã hội mà bao phủ với huyền thoại.
Như thế tức là cái tính thiêng không phải là một cái gì xa xôi.
Không phải là một cái gì mê tín dị đoan.
Mà nó là bản chất của cuộc sống.
Tuy nhiên hiện nay, cuộc sống hiện đại với tác động của nền kinh tế thị trường, không gian văn hóa.
Cồng chiêng với những gian nhà dài, bến nước.
Nương rẫy, nhà mồ, không gian rừng đang bị mất dần trong đời.
Sống cộng đồng các dân tộc bản địa.
Bên cạnh đó, việc thay đổi phương thức sản xuất kéo theo những biến đổi trong nếp sống sinh hoạt của người dân.
Đã tác động tiêu cực tới việc lưu giữ các nhạc cụ cũng như giữ gìn những ngôi nhà truyền thống của mình.
Do đó các lễ hội truyền thống ở đây đang đứng trước nguy cơ mai một, thưa vắng trong đời sống cộng đồng.
Do ảnh hưởng của cái kinh tế thị trường, ảnh hưởng của cái văn hóa đương đại, ảnh hưởng của cái đô thị hóa nông thôn.
Do đó, đối với đồng bào các dân tộc thì nương rẫy bị thu hẹp lại.
Nương rẫy là cái nơi để hàng năm đồng bào tổ chức các nghi lễ, lễ hội nông nghiệp.
Về cái ngôi nhà dài của họ, họ sống trong đó và họ tổ chức các cái lễ hội trong đó, thì hiện nay đã thay dần bằng nhà hiện đại.
Một cái nữa là bến nước của đồng bào, là cái nơi nguồn nước để họ sống thì bây giờ không còn bến nước nữa.
Chính không còn nước thì không còn lễ hội cung bến nước và không còn những lễ hội gắn liền với đời sống.
Tâm linh của họ.
Thực trạng trên đã khiến cho bộ mặt của lễ hội ở Tây Nguyên đánh mất hình thái nguyên thủy, dẫn đến việc đánh mất tính chân xác của nó.
Mà lẽ ra phải được bảo toàn theo yêu cầu của Luật Di sản Văn hóa của Việt Nam và Công ước của UNESCO về bảo vệ tính chân xác của di sản văn hóa phi vật thể. Tôi có tìm hiểu một số tài liệu về.

Về các lễ hội nó cần thiết cho người ta nữa và người ta theo những lễ hội khác.
Quay trở lại với câu chuyện của tiến sĩ.
Mai Thanh Sơn về lễ hội Ăn Trâu.
Ở trong Tây Nguyên, của đồng bào Tây Nguyên.
Vậy thì theo quan điểm của ông.
Nếu như muốn phục dựng lại một cái lễ hội ăn trâu.
Như vậy thì chúng ta cần phải có những tiêu chí như thế nào?
Bằng giờ năm ngoái.
Tôi vừa mới trải nghiệm những cái.
Lễ hội Ăn Trâu.
Ở trong vùng của người Rê chẳng hạn.
Thì theo tôi biết rằng bây giờ đa số là các.
Thôn buôn hoặc là cấp lây.
Của cộng đồng các tộc người thiểu số Trường Sơn Tây Nguyên.
Là không còn nhu cầu về ăn trâu nữa.
Ngoại trừ người Co và đặc biệt là người Rê.
Ở vùng Quảng Ngãi, vùng Ba Tơ.
Quảng Ngãi với lại An Lão của Bình Định.
Thì người ta còn lưu giữ được cái phong tục đó.
Do rất nhiều yếu tố chủ thể văn hóa thay đổi.
Bởi vì là tự nhiên thay đổi.
Kinh tế của họ thay đổi.
Cấu trúc thôn làng, cấu trúc dòng họ.
Gia đình của họ cũng thay đổi.
Bởi vì bây giờ là cái hiện tượng mà hôn nhân.
Hỗn hợp ấy trong Tây Nguyên là rất nhiều.
Cho nên là không thể dễ gì là một gia đình.
Người ta có của ăn của để, người ta có nuôi được trâu.
Người ta muốn tổ chức lễ.
Tạ ơn trời đất tổ tiên theo cái cách.
Mà đã tìm được sự thống nhất giữa chồng với vợ.
Bởi vì vợ có khi là người Kinh, chồng là người Ê Đê.
Người Gia Rai hoặc là người Ba Đa gì đó.
Thế rồi là có một cái điều nữa cũng không.
Rất là quan trọng đấy là sự thay đổi về đức tin.
Thế thì khi người ta chuyển đổi đức tin.
Thì người ta không còn tin vào.
Cái câu chuyện về An Châu nữa. Vì thế cho nên là.
Cái việc mà tái tạo lại hay phục dựng lại.
Thì nó tùy thuộc vào.
Cộng đồng chứ không phải tùy thuộc vào nhà nước.
Câu chuyện của tiến sĩ Mai Thanh Sơn thì.
Khiến tôi có một cái ý khiến tôi rất băn khoăn.
Ví dụ như là những cái lễ hội.
Được nhà nước cấp kinh phí để phục dựng.
Thì dễ hiểu rồi, có vai trò quản lý.
Của nhà nước tham gia vào đấy, có vai trò của nhà quản lý.
Vai trò của nhà nghiên cứu.
Nhưng mà những lễ hội mà do chính cộng đồng họ tự phục dựng ấy.
Thì chúng ta quản lý.
Về cái sự biến tướng đấy như thế nào?
Nó có biến tướng không?
Thực ra thì là có ở chỗ này chỗ khác.
Là nó đều có những cái biến tướng.
Ví dụ như là cái chuyện là.
Người ta tiến hành những cái nghi thức cực đoan.
Những cái niềm tin tôn giáo, tín ngưỡng cực đoan.
Thứ hai nữa là gì, nó phát sinh những cái hoạt động.
Có tính chất ăn thua ấy.
Như cờ bạc chẳng hạn, những cái đó có mà có.
Có chứ không phải là không.
Có thể là nó có cả sự lãng phí nữa.
Thế thì cái câu chuyện mà tôi nói.
Là ở đây là gì, là chúng ta có cả một cái bộ máy.
Quản lý nhà nước từ trên xuống dưới mà.
Thế và ngay cả ở cộng đồng.
Thì chúng ta cũng có hiện nay.
Trước đây thì là cái mô hình tự quản.
Bây giờ mô hình là bán tự quản.
Tức là có cái vai trò của nhà nước ở đó.
Từ ông bí thư chi bộ này, rồi ông trưởng ban.
Mặt trận Tổ quốc này, thế rồi là ông trưởng thôn.
Thế thì họ là những người.
Mà trực tiếp nắm dân, gần dân.
Họ là những người có thể điều chỉnh được.
Những cái chuyện đó. Thế và tôi vẫn trở lại.
Với một cái câu chuyện nữa là luôn luôn.
Từ trước nay là trong bất kỳ một cái đối thoại.
văn hóa nào tôi cũng đều nói đến là chúng ta phải có hành lang
Xây dựng hành lang pháp lý đủ mạnh. Theo tôi thì.
Chúng ta nhấn mạnh cái vai trò của cộng đồng là đúng rồi.
Nhưng ở đây một lần nữa chúng ta lại nhấn mạnh về vai trò.
Của nhà nghiên cứu cho cái việc phục dựng các lễ hội.
Rất cần phải có vai trò.
Của các nhà nghiên cứu. Như chúng ta đã.
Nói ngay từ phần đầu là.
Chủ thể văn hóa, tôi nói ngay người Dao tôi.
Người ta rất mong muốn phục dựng.
Cái lễ hội Bàn Vương. Nhưng để phục dựng.
Được cái lễ hội Bàn Vương ấy thì không phải.
Ai cũng làm được. Bởi vì bây giờ.
Những người thầy cúng dao, những người.
Hiểu biết về chữ Nôm Dao không còn nhiều.
Chính vì vậy mà cần phải.
Dựa vào những người nghiên cứu.
Về văn hóa Dao. Và.
Những nhà nghiên cứu ấy đưa ra được.
Những cái yếu tố quan trọng nhất.
Trong cái lễ hội ấy để.
Bà con có thể phục dựng được. Câu chuyện.
Về vai trò của nhà nghiên cứu mà như.
Tiến sĩ Quỳnh Giao vừa mới nói.
Thì đúng là như vậy, trong suốt một thời gian.
Dài là các nhà nghiên cứu đóng vai trò rất là lớn.
Vào cái việc cung cấp những thông tin, những tư liệu.
Để hỗ trợ cho người dân.
Giúp cho người dân, giúp cho cộng đồng và thậm chí là giúp.
Cho cả nhà nước và các tổ chức.
Mà mong muốn phục dựng lại lễ hội nữa.
Có những cái tư liệu cần thiết để họ xây dựng.
Các kịch bản lễ hội. Trên nền tảng đó.
Thì có hay không có cái chuyện sáng tạo.
Truyền thống chưa bàn đến, nhưng ít nhất là.
Người ta xây dựng lại được các kịch bản. Đối với.
Cộng đồng ấy thì người ta cần cái tính xác thực.
Đối với lại việc sân khấu hóa.
Người ta cần mô tả tính.
Chính xác tương đối thì các nhà.
Nghiên cứu là đóng góp rất lớn vào cái chuyện đó.
Tiến sĩ Mộng Giao vừa nói cái câu chuyện.
Là thờ Bàn Vương. Thế còn có những câu chuyện khác.
Không phải ở đâu xa đâu, ngay cả vùng Hà Nội này thôi.
Cách đây không lâu khi mà Yên Sở.
Một cái làng mà phía nam Hà Nội này.
Người ta muốn phục dựng lại cái lễ hội của họ.
Thì người ta đọc lại cái tư liệu.
Mà cụ Nguyễn Văn Huyên.
Một trong những nhà văn hóa.
Rất lớn của chúng ta ghi lại từ những năm 20.
Của thế kỷ trước và họ.
Căn cứ vào cái đó để họ xây dựng lại.
Cái kịch bản lễ hội của họ và.
Cái lễ hội ấy được xem như là một trong những lễ hội.
Mà có thể nói là tái hiện.
Phục dựng tương đối hoàn hảo.
Và còn rất nhiều đóng góp khác nữa.
Ở các vùng khác, ở các địa phương khác.
Và đối với các nhà nghiên cứu khác. Tuy nhiên.
Cái điều quan trọng nhất trong cái giai đoạn.
Tới này này thì vai trò.
Nhà nghiên cứu không phải chỉ vậy.
Cái điều quan trọng nhất đấy là họ.
Phải chỉ ra được những bất cập.
Trong cái hành lang, trong cái khung pháp lý.
Và cái hành lang pháp lý hiện nay đối với lại cái việc.
Bảo tồn và.
Phát huy cái giá trị văn hóa của lễ hội.
Là một nhà nghiên cứu thì.
Quan điểm của bà Giao như nào? Bà có đồng quan điểm?
Với cả ông Sơn thôi.
Trong cái ý kiến này thì tôi đồng ý với cái quan điểm.
Đó là các nhà nghiên cứu.
Nên có những cái.
Định hướng và những cái cảnh báo.
Nhưng mà cái hành lang pháp lý.
Thì theo tôi chỗ này thì.
Không nên đặt lên vai.
Của các nhà nghiên cứu văn hóa.
Bởi vì các nhà nghiên cứu văn hóa đã.
Làm cái nhiệm vụ đấy là.
Ghi chép lại.
Phân tích, đánh giá, cảnh báo.
Thế còn cái hành lang pháp lý.
Thì tôi nghĩ là cái đấy nên.
Đặt lại, nên trao lại.
Cho Bộ Văn hóa hoặc là.
Các cơ quan hoặc là.
Có cái thẩm quyền.
Thì nó sẽ tốt hơn.
Cho cái lễ hội.
Nó sẽ đã, đang và sắp được phục dựng.
Tiến sĩ Quỳnh Giao nói rằng là.
Cái câu chuyện liên quan đến hành lang pháp lý mà.
Thì thực ra các nhà nghiên cứu văn hóa.
Cũng có đóng góp chứ không thể không có đóng góp.
Ví dụ như là họ cần phải chuẩn hóa.
Cái khái niệm thế nào là hủ tục, thế nào là mê tín.
Thế nào là dị đoan, thế nào là cực đoan.
Thì tất cả những cái đó để mà anh xây dựng được.
Hành lang pháp lý thì các nhà văn hóa chứ không phải là bộ văn hóa.
Hay là bên luật pháp, bên luật.
Hay là bên các nhà làm luật.
Mà các nhà văn hóa phải cùng với lại.
Kể cả các nhà ngôn ngữ nữa.
Phải cùng ngồi lại với nhau để mà chuẩn hóa các khái niệm.
Thế sau đó rồi thì mới bổ sung vào.
Và khi mà.
Các nhà văn hóa, các nhà nghiên cứu mà phát hiện được.
Những vấn đề thực tiễn của địa phương ấy mà cập nhật được thường xuyên.
Cái đó thông tin đó cho bên luật pháp.
Hoặc là cho bên Bộ Văn hóa, hoặc là cho.
Các cơ quan quản lý nhà nước để người ta cập nhật.
Trong các bộ luật thì cái đó tôi nghĩ rằng là rất cần thiết.
Thưa hai vị khách mời, với cuộc trao đổi vừa rồi.
Thì rõ ràng cái việc phục dựng lễ hội.
Về đúng ý nghĩa của nó đòi hỏi.
Công tác quản lý.
Các nhà nghiên cứu cũng như cộng đồng.
Phải có sự đồng thuận với nhau.
Một việc nữa nó phải đòi hỏi sự tuân thủ.
Nguyên tắc phổ quát là.
Nghiên cứu thấu hiểu, thẩm định.
Bảo tồn, thực hành phát triển và quảng bá truyền thông.
Chúng ta cần phải hiểu.
Thật rõ mới có thể thẩm định được.
Cần bảo tồn những cái gì.
Cũng như là thay đổi những cái gì.
Để một cái lễ hội.
Nó được nhân văn hơn, thậm chí.
Cần nghiêm khắc loại bỏ những cái gì không phù hợp.
Như tiến sĩ Mai Thanh Sơn vừa nói.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời.
Tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, để phục dựng lễ hội.
Về đúng ý nghĩa vốn có của nó.
Cần có những điều chỉnh kịp thời về chiến lược.
Về cách thức thực hiện từ các cơ quan chức năng.
Đến điều chỉnh trong mỗi cá nhân.
Chủ thể của mỗi lễ hội.
Để lễ hội diễn ra ngày càng phát triển.
Một cách lành mạnh, đúng hướng.
Góp phần làm giàu hơn tài sản văn hóa của dân tộc.
chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi
Xin tạm dừng ở đây, xin chào và hẹn gặp lại.